Chiều nay, tiếp tục phiên họp thứ 33, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết sửa đổi bổ sung nghị quyết số 119 của Quốc hội.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Trong dự thảo nghị quyết nổi bật là chính phủ đề xuất Quốc hội thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng gắn với cảng biển Liên Chiểu.
Để thực hiện thí điểm cơ chế chính sách nhằm thu hút đầu tư.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội được xây dựng theo hướng quy định hai nhóm cơ chế chính sách đặc thù với 30 cơ chế chính sách.
Cụ thể 9 chính sách về tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng.
Trong đó có 7 chính sách hoàn toàn tương tự các địa phương khác đã được Quốc hội cho phép thực hiện tại các nghị quyết đặc thù.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và hai chính sách đề xuất mới.
Bên cạnh đó có 21 chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng được đề xuất thực hiện thí điểm.
Trong đó có đáng chú ý là thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng.
Cho đây là chủ trương lớn, cần thiết và đánh giá đề xuất của thành phố.
Thể hiện sự quyết tâm, tinh thần đổi mới sáng tạo, dám nghĩ dám làm.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khẳng định nếu cơ chế thực hiện thành công.
Sẽ tạo tiền đề thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố và của vùng.

Đánh giá cấp ủy chính quyền thành phố Đà Nẵng có quyết tâm cao trong đề nghị thực hiện thí điểm các cơ chế đặc thù.
Song theo các ủy viên thường vụ Quốc hội, các chính sách đặc thù chưa mới.
Cần lựa chọn chính sách nào trọng tâm, trọng điểm, tạo đột phá, có khả thi cao, đồng thời các đại biểu cần lưu ý. Một cái vấn đề nữa về thu hút nhà đầu tư chiến lược, ở đây có quy định.

Về thẩm quyền phải gắn với phân cấp về trình tự thủ tục.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cũng nhận định.
Đà Nẵng luôn năng động, chủ động, sáng tạo phát triển, tuy nhiên thời gian gần đây có phần chững lại.
Do vậy, việc nghiên cứu cho phép thực hiện cơ chế chính sách đặc biệt, đặc thù sẽ là cơ hội để Đà Nẵng bứt phá.
Là lò xo bật ra và Đà Nẵng phát triển tốt.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm bổ sung một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An.
Việc xây dựng bổ sung một số cơ chế chính sách đặc thù nhằm phát huy mọi tiềm năng lợi thế.
Để phát triển tỉnh Nghệ An nhanh và bền vững. Dự thảo nghị quyết quy định 4 nhóm lĩnh vực.
Quản lý tài chính ngân sách nhà nước, quản lý đầu tư, quản lý đô thị, tài nguyên rừng.
Tổ chức bộ máy và biên chế với tổng số 16 chính sách để phát triển tỉnh Nghệ An.
Đối với chính sách cho phép tỉnh Nghệ An được phân bổ thêm 50% số vốn đầu tư công.
Từ nguồn ngân sách trung ương bổ sung có mục tiêu cho địa phương để đầu tư các công trình.
Hạ tầng trọng điểm trên địa bàn tỉnh và phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội vùng miền Tây Nghệ An.
Đa số ủy viên thường vụ đồng tình với quy định bởi tỉnh Nghệ An hiện là tỉnh đang nhận bổ sung.
Cân đối từ ngân sách trung ương, theo đó nguồn lực cho đầu tư phát triển còn hạn chế.
Điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, để tạo đà phát triển, nhất là phát triển kết cấu.
Hạ tầng kinh tế xã hội miền Tây Nghệ An rất cần có sự hỗ trợ thêm nguồn lực đầu tư công.
Từ ngân sách trung ương. Việc phân bổ thêm 50% số vốn đầu tư nói trên cũng sẽ bảo đảm tính ổn định.
Và công khai minh bạch rõ ràng của chính sách, tạo sự chủ động cho địa phương trong việc cân đối.
Lập kế hoạch bố trí nguồn lực cho các dự án, hạn chế khắc phục được cơ chế xin cho.
Hôm nay, đoàn Tiểu ban Văn kiện Đại hội 14 do đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư.
Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, thường trực tiểu ban làm trưởng đoàn.
Đã đến khảo sát làm việc tại tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Kiên Giang trình bày báo cáo tóm tắt tình hình.
Kết quả 40 năm thực hiện đường lối đổi mới của Đảng tại địa phương.
Việc thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội nhiệm kỳ Đại hội 13.
Công tác xây dựng chỉnh đốn.
Đảng, hệ thống chính trị, định hướng tiếp tục đổi mới qua thực tiễn của tỉnh trong thời gian tới.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa gợi mở một số vấn đề mà Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kiên Giang.
Cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện.
Trong đó, cần tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh toàn diện.
Đặc biệt coi trọng xây dựng củng cố thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.
Tập trung xây dựng tổ chức bộ máy hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, thúc đẩy phát triển tinh thần dám nghĩ, dám làm.
Dám đổi mới sáng tạo, dám chịu trách nhiệm của các cấp ủy, cán bộ, đảng viên.
Nhất là người đứng đầu, tăng cường vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Sáng nay, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ trì họp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các bộ ngành liên quan về công tác quản lý thị trường vàng.
Thời gian gần đây giá vàng SJC tăng đột biến khiến công tác quản lý điều hành thị trường vàng miếng gặp nhiều khó khăn.
Một trong các giải pháp được đề xuất đó là đưa ra mức giá đấu thầu ban đầu phù hợp.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Về lâu dài cần sửa đổi Nghị định 24/2012 về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Theo hướng bỏ độc quyền thương hiệu vàng SJC, coi vàng.
Sức là hàng hóa bình thường lưu hành trên thị trường.
Ngân hàng Nhà nước cho biết dự kiến trong tuần tới sẽ thanh tra thị trường vàng.
Cũng như hoạt động sản xuất kinh doanh vàng miếng.
Kiên quyết làm rõ và xử lý nghiêm các hành vi liên quan đến đầu cơ làm giá vàng miếng.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu các bộ ngành triển khai ngay các biện pháp.
Bảo đảm thị trường vàng vận hành ổn định với giá vàng miếng ở mức hợp lý.
Đề nghị Bộ Công an, Thanh tra Chính phủ, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương tham gia đoàn thanh tra liên ngành.
Cùng với Ngân hàng Nhà nước để thanh kiểm tra thị trường vàng.
Chậm nhất cuối tuần này, Ngân hàng Nhà nước phải công bố quyết định thanh tra.
Sáng nay, tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với Bộ Công Thương.
Và các bộ ngành liên quan cùng các hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Các chuyên gia, nhà khoa học về việc xây dựng hoàn thiện nghị định quy định mua bán điện trực tiếp.
Giữa đơn vị phát điện năng lượng tái tạo với khách hàng sử dụng điện lớn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà khẳng định.
Việc xây dựng nghị định mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện năng lượng tái tạo.
Và khách hàng lớn phải dựa trên những quy định pháp luật của luật điện lực.
Là nền tảng tiến tới xây dựng thị trường điện cạnh tranh.
Chính phủ cũng sẽ tách bạch công tác quản lý nhà nước với hoạt động sản xuất, kinh doanh, truyền tải, phân phối điện.
Nghị định này sẽ chỉ tập trung vào đối tượng sản xuất, khách hàng tiêu dùng điện tái tạo.
Bao gồm các doanh nghiệp sản xuất, dịch vụ thương mại, đơn vị bán lẻ điện trong khu công nghiệp.
Với hình thức mua bán điện trực tiếp qua đường dây riêng.
Phó Thủ tướng gợi mở không quy định về giới hạn quy mô công suất, không phụ thuộc vào quy hoạch.
Nhóm này sẽ được quản lý theo các quy định pháp luật về thuế, môi trường, phòng chống cháy nổ, an toàn xây dựng.
Với hình thức mua bán điện trực tiếp sử dụng lưới điện quốc gia.
Cần phải được tính đúng, tính đủ các chi phí sử dụng hạ tầng vận hành.
Truyền tải, bảo đảm an toàn hệ thống, phù hợp với các quy hoạch điện lực.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương, EVN tính toán công bố công suất điện tái tạo.
Có thể huy động, truyền tải trên công suất nguồn điện nền.
Làm căn cứ để điều chỉnh giảm các nguồn điện than, điện khí trong quy hoạch.
Chiều nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị chuyên đề.
Thúc đẩy số hóa ngành nông nghiệp, kết nối trực tuyến đến điểm cầu trụ sở.
Ủy ban nhân dân thuộc 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đây là một trong những hội nghị số hóa đầu tiên về kinh tế ngành trong năm 2024.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia.
Về chuyển đổi số chủ trì hội nghị.
Những năm gần đây, ngành nông nghiệp đã chủ động triển.
Khai mạnh mẽ chuyển đổi số, nhất là ứng dụng công nghệ số và thực tiễn.
Như trí tuệ nhân tạo, quản trị dữ liệu, IoT, tự động hóa vào hoạt động sản xuất.
Chế biến tiêu thụ nông sản đã giúp tăng năng suất lao động, nâng cao hiệu quả.
Bảo đảm chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm, bảo vệ môi trường.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh của nông sản Việt Nam.
Tuy nhiên, công cuộc số hóa trong lĩnh vực nông nghiệp từ trung ương đến địa phương.
Cũng đang đối mặt với không ít rào cản và thách thức như nhận thức, kỹ năng.
Ứng dụng công nghệ số còn hạn chế, sự kết nối chia sẻ liên kết giữa các bên liên quan còn chưa chặt chẽ.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nhận định những thách thức trên gây khó khăn.
Trong mục tiêu chuyển đổi số của ngành này.
Theo Phó Thủ tướng, cần đẩy mạnh việc đơn giản thủ tục hành chính.
Hợp nhất để có dữ liệu dùng chung, cơ sở dữ liệu cho ngành phát triển hạ tầng số.
Phó Thủ tướng mong muốn thời gian tới, các thông tin chuẩn xác, đầy đủ kịp thời về nông nghiệp.
Trên nền tảng mạng để mọi người dễ hiểu, dễ tiếp cận.
Các doanh nghiệp hàng đầu về công nghệ thông tin cần là kênh kết nối hỗ trợ ngành nông nghiệp.
Trong quá trình số hóa thời gian tới.
Bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang tham quan khu vực trưng bày giới thiệu không gian số.
Về các mô hình ứng dụng công nghệ số trong lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Những sản phẩm công nghệ được xây dựng và phát triển Make in Việt Nam. Sáng nay, Báo Nhân dân đã phối hợp với Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cùng chính quyền địa phương tổ chức lễ trao tặng hỗ trợ xây dựng 9 căn nhà đại đoàn kết cho người dân khó khăn trên địa bàn xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Dự lễ có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Phát biểu tại lễ trao tặng, đồng chí Lê Quốc Minh cho biết, cùng việc thực hiện tốt nhiệm vụ tuyên truyền.
Báo Nhân dân luôn chú trọng đến công tác an sinh xã hội, kêu gọi các nhà tài trợ đồng hành.
Cùng các chương trình chăm lo đời sống cho đồng bào dân tộc, công nhân lao động hàng năm.
Với mong muốn hỗ trợ một phần nhỏ bé giúp các gia đình chính sách, các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Người dân vùng đồng bào dân tộc Khmer vơi bớt những khó khăn, có nơi ở khang trang.
Ổn định cuộc sống để phát triển kinh tế.
Trong thời gian tới, báo Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về tình hình của địa phương.
Tuyên truyền những thành tựu nổi bật cũng như những khó khăn của người dân.
Để từ đó kêu gọi sự quan tâm của nhiều nhà tài trợ hơn nữa, cùng chung tay hỗ trợ các gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn ở tỉnh Vĩnh Long nói riêng và các địa phương trên cả nước nói chung.
Lãnh đạo báo Nhân dân cũng đã trao tặng quà cho những hộ dân được hỗ trợ nhà.